Tỉnh ủy Nghệ An đã tổ chức hội thảo khoa học.
Nghệ An 50 năm thực hiện di chúc thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và bức thư cuối cùng của người gửi Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tham dự hội thảo.
Hội thảo là hoạt động hết sức ý nghĩa, là dịp để Đảng bộ.
Quân và dân tỉnh Nghệ An tiếp tục nhận thức sâu sắc hơn.
Về giá trị lý luận và thực tiễn, ý nghĩa to lớn mang tính thời sự.
Của di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Thể hiện trong công tác xây dựng Đảng, chính quyền, đoàn thể.
Và bồi dưỡng thế hệ cách mạng cho đời sau.
Cũng như bức thư cuối cùng Bác gửi Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Về thực hành dân chủ, phát triển kinh tế, chăm lo đời sống nhân dân.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng mong muốn.
Nghệ An nỗ lực hơn nữa để phát huy tiềm năng, lợi thế phát triển.
Phát huy truyền thống cách mạng anh hùng, thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 18.
Phấn đấu trở thành tỉnh khá của khu vực phía Bắc.